Nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 12 năm 2018 đối với đối tượng Thạch Thị Phan Ni, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khóm Vĩnh Bình, phường 2, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội tham ô tài sản. Còn về tội trộm cắp tài sản, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 19 tháng 7 năm 2016 đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 22 ngày 31 tháng 12 năm 2011 của Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Sơn Lâm, còn gọi là Sơn Lên, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop, xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
cũng phạm tội trộm cắt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số hai ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn mười chín của công an thị xã vĩnh châu tỉnh sóc trăng
Cũng về tội trộm cắp tài sản. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.